Sở Y tế tp Hcm cho biết đã phát hiện thêm nhiều sai phạm khi kiểm tra đột xuất 12 phòng khám đa khoa tư nhân.
Các phòng khám này đã từng bị xử lý vi phạm hành chính trước đây vì vi phạm pháp luật về khám chữa bệnh.
Bị phản ánh vẽ bệnh moi tiền.
Liên quan đến công tác hậu kiểm, việc chấp hành các quy định pháp luật trong hoạt động khám chữa bệnh.
Tại 12 phòng khám đa khoa đã từng bị xử lý vi phạm hành chính trước đây.
Thanh tra Sở Y tế cũng đã có buổi kiểm tra đột xuất các cơ sở này.
Qua kiểm tra các phòng khám này đều có vi phạm liên quan đến các quy định hành nghề khám chữa bệnh.
Phổ biến nhất là bố trí thêm phòng điều trị, bổ sung trang thiết bị y tế nhưng chưa báo cáo Sở Y tế.
Không đảm bảo điều kiện vệ sinh, không đủ dụng cụ để thực hiện các thủ thuật sản phụ cho người bệnh.
Quảng cáo không đúng với nội dung đã được Sở Y tế xác nhận.
Quảng cáo quá phạm vi chuyên môn đã được cấp phép hoạt động.
Cũng theo Sở Y tế, sau 2 ngày đưa đường dây nóng 0989401155 tố cáo phòng khám có dấu hiệu vẽ bệnh moi tiền bệnh nhân đi vào hoạt động.
Cho đến nay, đường dây này đã tiếp nhận 19 cuộc gọi, trong đó có 5 cuộc gọi liên quan đến phòng khám có dấu hiệu vẽ bệnh moi tiền bệnh nhân.
Các thông tin đang được thanh tra Sở Y tế tổng hợp xử lý theo đúng quy định.